Thông tin mới nhất liên quan đến vụ xe Thành Bưởi đâm vào xe ô tô 16 chỗ làm 5 người thiệt mạng vào rạng sáng ngày 30 tháng 9.
Cho đến sáng nay, cơ quan chức năng đã truy tìm được chủ sở hữu chiếc xe ô tô 16 chỗ biển kiểm soát 86B.
Bước đầu xác định xe ô tô 16 chỗ có logo thuộc Hợp tác xã Vận tải Phát An Tiền Giang.
Chiếc xe này mang biển số ở tỉnh Bình Thuận nhưng phù hiệu do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Tiền Giang cấp và thu hồi giấy phép kinh doanh từ cuối tháng 5 năm ngoái.
Như vậy là chiếc xe này đã hoạt động chui được hơn một năm trước thời điểm xảy ra vụ tai nạn.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được Sở Giao thông Vận tải tỉnh Tiền Giang xác minh làm rõ.